Đang vận chuyển nhiều hàng hóa không rõ nguồn gốc. Tại thời điểm kiểm tra, xe ô tô do tài xế Vũ Văn Cẩn, trú tại huyện Hải Hậu, tỉnh Nam Định điều khiển, lưu thông theo hướng Nam Bắc.
Qua kiểm tra phát hiện trên xe vận chuyển 236 chai rượu các loại do nước ngoài sản xuất, không có hóa đơn chứng từ kèm theo, không có nhãn phụ bằng tiếng Việt, không có tem nhập khẩu theo quy định.
Kìm cắt móng tay không nhãn hiệu, không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Lực lượng chức năng đã tiến hành lập biên bản tạm giữ số hàng hóa nói trên để điều tra làm rõ.
Vào chiều ngày hôm qua, đội 4 phòng Cảnh sát môi trường Công an thành phố Hà Nội phối hợp với đội quản lý thị trường số 11, Chi cục Quản lý thị trường Hà Nội.
Tiến hành kiểm tra phát hiện công ty cổ phần đầu tư thương mại, sản xuất và dịch vụ HD tại ngõ 80 phường Yên Hòa, Cầu Giấy, Hà Nội đang đóng gói và làm lại các sản phẩm bánh kẹo nhập ngoại.
Điều đáng nói, tất cả những sản phẩm này đều đã hết hạn sử dụng với số lượng hàng chục tấn.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện hơn 3.000 thùng bánh kẹo các loại, khoảng 10 tấn có xuất xứ và dán mác nước ngoài nhưng đều đã gần hết hạn sử dụng.
Đang được đóng bao bì mới và in lại hạn sử dụng ngay tại trụ sở công ty cổ phần đầu tư thương mại sản xuất và dịch vụ HD, ngõ 80, phường Yên Hòa, Cầu Giấy, Hà Nội.
Ngoài ra, lực lượng chức năng còn phát hiện số lượng lớn các loại bao bì bánh kẹo giả do cơ sở này tự sản xuất. Nhập cái hàng cận đát có giá trị nó thường là nó.
Thấp hơn so với hàng mà dài đát, sau đó về cộng với hàng mà người ta không bán được thì dồn lại thì in bao bì, nhãn mác ở tại Việt Nam và tên tuổi cũng như mã số mã vạch theo đúng cái hàng đã nhập khẩu và đưa những cái gói hàng mà hết đát vào những cái bao bì mới để nhằm gian lận về thời hạn sử dụng.
Theo lực lượng chức năng, với những thủ đoạn tinh vi như thế này, người dân rất khó phân biệt đây có phải là hàng đảm bảo an toàn hay không.
Khai thác ban đầu của phòng cảnh sát môi trường thì là.
Hàng hóa. Nắng nhiều hơn và trưa chiều mức nhiệt có thể đạt ở mức là 31 đến 33 độ.
Khu vực từ Thanh Hóa tới Thừa Thiên Huế, trong ngày mai và ngày kia sẽ có mưa rào và dông rải rác, sau sẽ có mưa vài nơi, trưa chiều trời nắng, cần đề phòng khả năng xảy ra tố lốc, mưa đá và gió giật mạnh trong cơn dông.
Đến ngày 1 tháng 5, ngày nắng, vùng núi có nắng nóng, chiều tối sẽ có mưa dông vài nơi, nhiệt độ là từ 22 đến 35 độ.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận và ngày mai thời tiết có nắng.
Với mức nhiệt độ vào khoảng là từ 32 đến 34 độ. Khu vực vùng núi sẽ xuất hiện nắng nóng cục bộ.
Từ ngày 30 tháng 4, thời tiết trên toàn khu vực sẽ trên đà tăng nhiệt nhanh hơn.
Với mức nhiệt độ trên toàn khu vực sẽ đạt ở mức là 32 đến 35 độ, tình trạng nắng nóng sẽ tiếp tục được mở rộng hơn.
Các tỉnh Tây Nguyên và ngày mai, mưa rào và dông có khả năng xuất hiện nhiều hơn, tập trung vào chiều tối và đêm.
Do có mưa nên mức nhiệt độ trong ngày sẽ giảm nhẹ khi chỉ còn đạt mức là 32 đến 35 độ.
Từ ngày 30 tháng 4, mưa giảm hơn, chỉ xảy ra ở diện cục bộ thì nhiệt độ sẽ tăng trở lại khi phổ biến là 33 đến 36 độ, có nơi sẽ còn cao hơn.
Với các khu vực Nam Bộ trong những ngày tới, tình trạng nắng nóng vẫn tiếp tục duy trì, đặc biệt là ở các tỉnh miền Đông của Nam Bộ.
Mức nhiệt độ phổ biến trên toàn khu vực rơi vào khoảng là từ 34 đến 37 độ, có nơi cao hơn.
Về chiều tối và đêm, khu vực miền Đông bắt đầu xảy ra những cơn mưa rông cục bộ.
Những cơn mưa rông này phần nào sẽ xoa dịu bớt cái oi nóng hiện hữu ban ngày. Đến đây chúng tôi cũng xin được khép lại bản tin 113 online trưa ngày 28 tháng.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.